FLC đã chọn và ký hợp đồng với kiểm toán UHI để kiểm toán các báo cáo tài chính 2021 của công ty. Trước đó, FLC chưa thể nộp báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021 do thiếu công ty kiểm toán. Ban đầu, tập đoàn lựa chọn công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán tư vấn Đất Việt.
Tuy nhiên, đơn vị này đã bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đình chỉ tư cách được kiểm toán cho đơn vị có lợi ích công chúng.
Với lý do chậm công bố các báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021 và báo cáo tài chính soát xét bán năm 2022.
Ngày 31 tháng 8, Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển cổ phiếu FLC từ diện hạn chế giao dịch sang đình chỉ giao dịch từ ngày 9 tháng 9.
Năm 2022. Ngày 22 tháng 9 năm 2022, 28.
Mã chứng quyền mới đã được công ty cổ phần chứng khoán SSI phát hành và niêm yết trên sàn HOSE.
Đây là đợt phát hành chứng quyền có khối lượng lớn nhất của SSI từ trước đến nay.
Trong số 28 mã chứng quyền mới này, có 423 triệu chứng quyền có đảm bảo.
Chủ yếu là các mã thuộc nhóm ngành ngân hàng, bất động sản, vật liệu xây dựng và nhóm bán lẻ.
Các chứng quyền tương ứng mỗi mã chứng khoán cũng có nhiều kỳ hạn 4 tháng, 7 tháng và 12 tháng.
Việc SSI phát hành chứng quyền đợt này.
Với nhiều kỳ hạn khác nhau sẽ giúp nhà đầu tư có thêm nhiều lựa chọn để đa dạng hóa danh mục.
Cũng trong bối cảnh thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn còn nhiều biến động.
Nếu thời điểm tháng 8 năm 2021, thị trường có khoảng 48 mã chứng quyền từ 5 đơn vị phát hành.
Thì tới cuối tháng 8 năm 2022, thị trường đã có khoảng 157 mã chứng quyền từ 7 đơn vị phát hành.
Với sự bổ sung thêm 28 mã chứng quyền chất lượng từ công ty chứng khoán lớn nhất Việt Nam.
Thị trường chứng quyền hứa hẹn sẽ càng trở nên sôi động.
Trong phiên sáng ngày 22 tháng 9,
Giá vàng thế giới đã giảm mạnh, giá vàng miếng trong nước bất động.
Khiến chênh lệch giữa giá vàng miếng bán lẻ với giá vàng quốc tế quy đổi tăng lên gần 19 triệu đồng một lượng.
Tại thị trường châu Á, giá vàng giảm 14,5 USD một ounce so với đóng cửa phiên đêm qua tại Mỹ.
Tương đương giảm gần 0,9%, đứng ở mức 1.660,2 USD một ounce so với phiên liền trước.
Trước đó, giá vàng đã tăng trong phiên ngày 21 tháng 9 tại thị trường New York.
Lúc đóng cửa, giá vàng tăng 8,3 USD một ounce.
Tương đương hơn 0,5.
Tập đoàn Phú Quý niêm yết giá vàng miếng SJC cho thị trường Hà Nội.
Ở mức 65,85 triệu đồng một lượng mua vào và 66,6 triệu đồng một lượng bán ra.
Tăng 50.000 đồng một lượng ở chiều mua vào nhưng không đổi ở chiều bán ra so với sáng qua.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, công ty SJC báo giá vàng miếng ở mức 65,85 triệu đồng một lượng và 66,65 triệu đồng một lượng.
Ngân hàng Vietcombank báo giá USD ở mức 23.555 đồng mua vào.
và 23.835 đồng bán ra.
Với tỷ giá USD bán ra như trên, giá vàng thế giới quy đổi tương đương khoảng 47,7 triệu đồng một lượng.
Thấp hơn giá vàng SJC bán lẻ khoảng 18,9 triệu đồng một lượng.
Thưa quý vị, chiến lược phát triển khoa học và công nghệ của chính phủ đặt mục tiêu.
Hình thành 5.000 doanh nghiệp khoa học và công nghệ vào năm 2025.
Tuy nhiên thì đến nay mới đạt hơn 500 doanh nghiệp.
Vướng mắc về thủ tục pháp lý được cho là một trong những nguyên nhân.
Chính làm chiến lược này bị tắc nghẽn, chủ đầu tư từ đó còn e ngại.
Theo nghị định của chính phủ, doanh nghiệp khoa học công nghệ được hưởng nhiều ưu đãi.
Như miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp, miễn giảm tiền thuê đất, thuê mặt nước.
Ưu đãi về tín dụng, được hỗ trợ hoạt động nghiên cứu thương mại hóa kết quả khoa học công nghệ.
Hỗ trợ khuyến khích ứng dụng đổi mới công nghệ.
Tuy nhiên cũng còn các vướng mắc về pháp lý thủ tục khiến doanh nghiệp còn chưa mặn mà.
Đơn cử như để được công nhận doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Thì doanh nghiệp phải chứng minh quyền sở hữu, sử dụng hợp pháp kết quả nghiên cứu khoa học công nghệ.
Cũng như phải giải trình quá trình ươm tạo và làm chủ khoa học công nghệ.
Điều này không phải doanh nghiệp nào cũng làm được và sẵn sàng chia sẻ bí quyết công nghệ. Ở đây nó có một số vấn đề này, rõ ràng cái tiềm lực cũng như là các cái mô hình để mà khởi nghiệp về công nghệ, khởi nghiệp về đổi mới sáng tạo ở Việt Nam nó rất là nhiều.
Xa con số 5.000, nhưng mà vì sao nó lại chưa đủ cái con số đó đối với những cái doanh nghiệp mà đăng ký chính thức? Chúng ta hô hào cái việc là thay đổi, hô hào cái việc là chúng ta đổi mới sáng tạo.
Tuy nhiên pháp lý chúng ta lại đang đi sau.
Nên là đó là cái lý do vì sao mà các cái doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Đặc biệt chúng ta thấy có rất là nhiều các tập đoàn công nghệ, các cái công ty công nghệ lớn.
Họ phải đặt trụ sở ở Singapore, ở Hồng Kông hay ở nhiều thị trường khác nữa.
Tại vấn đề lớn nhất đó là vấn đề về cơ chế, về mặt pháp lý.
Cũng như là các cái sự ưu đãi cho các cái doanh nghiệp về khoa học công nghệ.
Theo Bộ Khoa học và Công nghệ, trong 7 tháng đầu năm 2022, Bộ đã cấp.
Thêm giấy chứng nhận doanh nghiệp khoa học và công nghệ cho 8 doanh nghiệp.
Và cấp thay đổi nội dung trên giấy chứng nhận doanh nghiệp khoa học công nghệ cho 13 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, so với tiềm năng và thực tế, con số này vẫn còn khiêm tốn.
Thực ra chúng ta đã có rất nhiều chính sách để hỗ trợ chứ không phải là chưa có.
Và trong thời gian tới thì xu hướng chính sách mà chúng ta đều thấy rằng là.
Đầu tiên là khẳng định của các cơ quan chính phủ là vai trò của khoa học công nghệ là một vai trò then chốt.
Và có yếu tố động lực trong phát triển.
Cho nên là sắp tới thì.
Các cái chính sách tiếp tục sẽ tập trung vào việc là hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp.
Hỗ trợ cho việc ứng dụng công nghệ, đặc biệt là công nghệ mới, công nghệ cao.
Và chúng ta thấy rằng một trong chuyển dịch trong những thời gian gần đây là.
Nếu như ngày xưa chúng ta khi bàn về khoa học công nghệ, chúng ta lấy đối tượng là các nhà khoa học.
Thì bây giờ chính sách đã chuyển dịch lấy đối tượng là doanh nghiệp làm trung tâm của bài toán đổi mới công nghệ.
Vậy thì rào cản của chúng ta lớn nhất ở vấn đề về mặt pháp lý.
Vấn đề lớn nhất ở cái cơ chế làm sao để ưu đãi, làm sao để khuyến khích.
Họ phát triển thì chúng ta phải gỡ từ đó.
Và rõ ràng thì chúng ta cũng thấy một cái là hiện nay thì chính phủ.
Đặc biệt là các bộ ngành mình thấy là cũng đang rất là cởi mở trong việc này.
Cái cơ chế của chúng ta nó cũng đang mở đấy, nó cũng đang mở dần.
Nhưng mà nó cần nhanh hơn để đáp ứng so với cái sự phát triển vượt bậc của khoa học công nghệ hiện nay.
Giấy chứng nhận doanh nghiệp khoa học công nghệ sẽ giúp doanh nghiệp có được một số ưu đãi như trên.
Tuy nhiên trên thực tế, chất lượng sản phẩm, quy trình sản xuất của doanh nghiệp mới là điều quan trọng.
Và quyết định sự thành công cũng như góp phần phát triển kinh tế.
Bạn nói chưa nhiều tức là bạn đếm trên cái giấy chứng nhận.
Nhưng trên thực tế thì bạn thấy các cái công ty, tôi thí dụ như công ty về công nghệ thông tin chẳng hạn.
Họ là công ty công nghệ, nhưng hỏi rằng họ có phải là công ty khoa học công nghệ.
Theo nghĩa là có giấy chứng nhận đâu thì đa phần là không.
Và vậy thì chúng ta quan tâm gì?
Chúng ta quan tâm đến là có bao nhiêu cái giấy chứng nhận hay chúng ta quan tâm thực sự các công ty công nghệ?
Nếu chúng ta quan tâm thực sự công nghệ thì tôi có thể.
Khẳng định bạn là hiện nay các doanh nghiệp mà có ứng dụng công nghệ.
Hoặc là có áp dụng công nghệ hoặc có sử dụng công nghệ ở Việt Nam đã trở lên rất là nhiều.
Có thể nói rằng là gần như bạn thấy ở tất cả mọi lĩnh vực đều có rất là nhiều doanh nghiệp sử dụng công nghệ.
Như một công cụ để nâng cao tính cạnh tranh.
Để có thể cạnh tranh với thị trường trong và ngoài nước.
Các doanh nghiệp đang tích cực chuyển đổi số, ứng dụng khoa học công nghệ.
Tuy nhiên, để các doanh nghiệp thực sự đăng ký trở thành doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Được chứng nhận về pháp lý thì cần tháo gỡ các vướng mắc cũng như có nhiều chính sách hơn để thúc đẩy.
Thưa quý vị, những ngày gần đây thì vụ việc rau không an toàn được phù phép thành rau sạch.
Rau có chứng chỉ VietGAP để đưa vào hệ thống siêu thị đang gây xôn xao dư luận.
Thế nhưng liệu người tiêu dùng cũng như các chuyên gia có đánh giá đúng về chứng chỉ này hay không?
Ngay sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận của phóng viên Thành phố An Toàn để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
VietGAP là tên.
Viết tắt của Vietnamese Good Agricultural Practices, có nghĩa là thực hành sản xuất nông nghiệp tốt ở Việt Nam.
Tiêu chuẩn này được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành đối với từng sản phẩm.
Nhóm sản phẩm thủy sản, trồng trọt và chăn nuôi.
Riêng về rau, để được cấp chứng chỉ này, các cơ sở sản xuất phải đáp ứng rất nhiều điều kiện khắt khe.
Chẳng hạn khu vực sản xuất phải nằm trong quy hoạch, đất trồng, nước tưới, nước rửa sản phẩm.
Phải được xác định đủ tiêu chuẩn về độ an toàn theo quy định hiện hành.
Chỉ sử dụng các loại phân bón có nguồn gốc rõ ràng và trong danh mục được phép sản xuất.
Kinh doanh tại Việt Nam, các sản phẩm đạt tiêu chuẩn VietGAP có chất lượng tốt.
Đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, không gây độc hại với cơ thể con người cũng như môi trường.
Mục tiêu thì rất tốt, nhưng từ người tiêu dùng cho đến các chuyên gia.
Đều đang có những nghi ngại nhất định đối với sản phẩm có tiêu chuẩn này. Nghe thì có vẻ đúng quy trình, nhưng mà thực ra còn nhiều bất cập lắm. Tôi ví dụ có một cái doanh nghiệp họ kể với tôi là họ mua rau ở trên Lâm Đồng.
Thì họ nói là anh có VietGAP chưa?
Thì cái cơ sở sản xuất trên doanh nghiệp nó bảo à, VietGAP hả, tuần sau tôi chạy được.
Nghĩa là cái chữ chạy ấy là chúng ta hiểu rồi.
Xét về tiêu chuẩn, về hình thức thì chúng ta nghe có vẻ như là cái kim không lọt.
Nhưng mà sau khi xong rồi thì người ta dắt cả con voi qua.
Đã đưa ra tiêu chuẩn thì phải có thi hành, phải có kiểm tra.
Thì kiểm tra thế nào để đúng theo cái tiêu chuẩn mà Bộ Nông nghiệp đã có quy định. Tôi thấy.
Tôi thấy không sát sao tại vì.
Đưa ra cái tiêu chuẩn VietGAP, VietGAP.
Nhưng mà thật ra là mình không biết cái tiêu chuẩn đó như thế nào.
Và họ kiểm tra như thế nào, và tôi cũng chưa từng thấy là đã công bố là cái.
Đã đạt cái tiêu chuẩn VietGAP đó là cái thực phẩm, cái sản phẩm đó nó phải được như thế nào.
Và trong trường hợp nào phát hiện ra những trường hợp mà không đúng theo cái tiêu chuẩn VietGAP.
Thì cũng chưa thấy thông.
Có thể thấy vẫn còn quá nhiều bất cập trong việc cấp chứng chỉ VietGAP.
Và thực tế, người tiêu dùng hiện tại khi mua hàng đều dựa vào niềm tin của nơi bán.
Chứ không quá quan tâm đến chứng chỉ.
Do đó, việc người tiêu dùng sử dụng phải thực phẩm không an toàn.
Tại các hệ thống siêu thị của Vinmart Cộng, Tiki Ngon như thời gian vừa qua.
Cũng là do người tiêu dùng tin vào uy tín của các đơn vị này.
Và đây cũng chưa phải là nguồn gốc dẫn đến lỗ hổng.
Để thực phẩm không rõ nguồn gốc tràn vào thành phố trong thời gian vừa qua.
Lỗ hổng đó là đến từ sự quản lý chung của rất nhiều địa phương.
Của rất nhiều địa phương, những nơi cung cấp nguyên liệu.
Trước hết là phải nói lên cơ quan quản lý.
Nhà nước ở những cái nơi mà có nguyên liệu đấy mang về Thành phố Hồ Chí Minh.
Cái thứ hai nữa là từ các nhà sản xuất.
Ví dụ như cái người mua ở thành phố Hồ Chí Minh ấy.
Là người ta phải đảm bảo người ta mua từ cái nguồn an toàn được kiểm soát.
Nhưng mà thực ra ở đây thì chẳng ai đảm bảo ai hết.
Bây giờ tôi nói thật như ngay các siêu thị đó, nếu lấy mẫu là dính rất nhiều.
Các chuyên gia cho rằng việc để thực phẩm không an toàn tràn lan trên thị trường.
Là trách nhiệm của nhiều bộ ngành.
Mà cụ thể ở đây là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Y tế, Bộ Công Thương.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại.